Nét, ngày càng đi vào chiều sâu. Nổi bật đã tập trung điều tra, xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, theo dõi chỉ đạo, đảm bảo đúng quy định của pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Bên cạnh đó, lực lượng công an nhân dân đã đi đầu trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử, nền kinh tế số, xã hội số, thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đưa vào hoạt động hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đề xuất chính phủ triển khai đề án 06 cung cấp cho người dân nhiều tiện ích thiết thực, bước đầu đạt kết quả tích cực về cải cách hành chính, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức, doanh nghiệp và người dân.

ban hành và triển khai nghị quyết số mười hai ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, xác định rõ mục tiêu, yêu cầu, nội dung, định hướng.
Lộ trình thực hiện những nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2025.
Và từ năm 2026 đến năm 2030, xác định 22 đề án thành phần và giao nhiệm vụ cho các đơn vị chủ trì thực hiện.
Gương mẫu đi đầu trong tổ chức triển khai, thể chế hóa chủ trương, nghị quyết, chỉ thị, kết luận.
Quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ, gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật của Đảng, tăng cường cải cách hành chính.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, kiểm soát quyền lực, chống chạy chức chạy quyền.
Đảm bảo đồng bộ, liên thông, chặt chẽ, công khai, dân chủ, minh bạch.
Tạo hành lang pháp lý xây dựng lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tổ chức bộ máy tiếp tục được kiện toàn theo hướng tinh, gọn, mạnh, gắn với điều chỉnh phân công.
Phân cấp nhiệm vụ, cơ cấu cán bộ theo tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí ở bốn cấp công an.
Và quyết liệt thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá, xây dựng công an xã đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ được giao, chủ động kịp thời giải quyết hiệu quả tình hình an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Công tác phối hợp giữa Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an với các ban bộ ngành.
Các tỉnh ủy, thành ủy trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đạt được những kết quả quan trọng.
Việc củng cố xây dựng cơ sở vật chất cho công an các cấp, nhất là công an cấp xã, phường, thị trấn.
Được quan tâm chỉ đạo, từng bước đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ghi nhận đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng, tinh thần gương mẫu đi đầu và những kết quả đạt được.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong năm 2022.
Lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng giữ vững ổn định.
Chính trị xã hội, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, phục vụ có hiệu quả.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.

của đảng ủy công an trong năm hai nghìn hai mươi hai

Nhiệm vụ trọng tâm, then chốt của năm 2023 và những năm tiếp theo, phối hợp chặt chẽ với Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ, các tỉnh ủy, thành ủy, đưa nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị vào thực tiễn cuộc.
như phòng chống tham nhũng đang ngày càng quyết liệt ngày càng bài bản
Đạt nhiều thắng lợi mới và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, trước mắt là năm 2023 và cả nhiệm kỳ 2020-2025. Thay mặt Ban Thường vụ.
Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm.
Khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó, thường xuyên quan tâm xây dựng và chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, góp phần xứng đáng hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức cấp nhà nước đến Hàn Quốc của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có cuộc gặp xã giao với ngài Kim Jong Hiên, Giám đốc Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, đồng chí Thứ trưởng rất vui mừng và xin chân thành cảm ơn đồng chí Giám đốc cùng các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc nói chung và với cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc nói riêng.
Được thiết lập trong nhiều năm vừa qua. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới, hai cơ quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa, đi vào thực chất, hiệu quả, nhằm tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước.
Trước mắt đề nghị Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam đào tạo cán bộ trong công tác cảnh vệ, cũng như cử chuyên gia sang hỗ trợ Việt Nam tổ chức các khóa tập huấn nhằm nâng cao năng lực cho lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Thay mặt cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Ngài Giám đốc Kim Yong Hiên đánh giá cao sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam với Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc trong công tác cảnh vệ trong thời gian qua.
Ngài Giám đốc Kim Yong Hiên mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác, góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đại sứ quán nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam và Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba phối hợp với Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức trọng thể lễ trao huân chương của nhà nước Cộng hòa Cuba tặng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo và cán bộ Bộ Quốc phòng Việt Nam nhân kỷ niệm 62 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba.
Thay mặt Đảng, Nhà nước Cuba, ông Orlando Nicolás Hernández Guillén, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Trao huân chương Playa Hiron tặng Đại tướng Phan Văn Giang, Đại tướng Lương Cường và Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Trao huân chương Antonio Marcel tặng Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Thượng tướng Lê Huy Vịnh, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thượng tướng Bế Xuân Trường, Thượng tướng Lê Chiêm.
Trung tướng Victor Rojo Ramos đã trao huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa Cuba tặng đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, đồng chí Trần Hồng Minh, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Thượng tướng Ngô Minh Tiến và các đồng chí lãnh đạo các cơ quan Bộ Quốc phòng Việt Nam.